các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng trên khắp cả nước duy trì trong nhiều ngày tới, kéo dài trong kỳ nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tuy nhiên, từ khoảng ngày mùng 1 đến mùng 2 tháng 5, một khối không khí lạnh yếu từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống, chi phối thời tiết miền Bắc, khiến cho mưa rào kèm dông trở lại.
Lúc này nền nhiệt có thể giảm nhẹ nhưng đi kèm với đó là nguy cơ rông lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở Nam Bộ, gió Tây Nam cũng có xu hướng xuất hiện gây mưa rông trong thời kỳ đầu tháng 5, ngay sau kỳ nghỉ lễ.
Bên cạnh đó, sau những ngày nắng nóng gay gắt kéo dài, sáng sớm ngày 26 tháng 4, nhiều khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh như là quận Gò Vấp, Tân Bình, Phú Nhuận, Bình Thạnh xuất hiện mây đen bao phủ.
Một số nơi đã có mưa nhẹ hạt khiến người đi đường khá bất ngờ, phải mặc áo mưa hoặc tấp xe vào lề đường để trú tạm.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực đêm nay và sáng mai 27 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ dao động từ 25 đến 36 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 23 đến 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 25 đến 36 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Riêng phía Nam có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 26 đến 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, phía Nam ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 26 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động từ 22 đến 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 39 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.